Sau 7 ngày tìm kiếm, lực lượng công an các cấp của tỉnh Đắk Lắk cùng với nhân dân đã tìm được xác của người phụ nữ trước đó ở xã Quionia, huyện Buôn Đôn.
Và những tình tiết về một vụ giết người dã man, tàn ác bước đầu đã được cơ quan công an làm rõ.
Như tin chúng tôi đã đưa vào trưa ngày 13 tháng 2, chị Lê Thị Xuân, 49 tuổi, ở xã Cuonia, huyện Buôn Đôn.
Trong lúc đi mua nông sản đã mất tích với nhiều dấu hiệu nghi vấn, sau 7 ngày được sự giúp đỡ của nhân dân.
Đến nay, lực lượng công an đã tìm thấy xác của chị Xuân bị bỏ trong một bao tải vứt ở suối Thác 1, xã Yam Nang, huyện Cư Mgar.
Bước đầu lực lượng công an xác định hung thủ là tên Nông Văn Kỳ, sinh năm 1994, ở thôn 12 xã Cua Nia, huyện Buôn Đôn.
Tuy nhiên, sau khi biết tin lực lượng công an truy tìm gắt gao, tên Kỳ đã uống thuốc diệt cỏ để tự vẫn.
Hiện công an tỉnh Đắk Lắk đang tiếp tục điều tra mở rộng.